Tiếp tục những thông tin liên quan tới việc triển khai xử lý quy định mới về nồng độ cồn.
Cục Cảnh sát Giao thông vừa gửi công điện yêu cầu lực lượng tuần tra trên cả nước tăng cường xử lý.
Vi phạm nồng độ cồn, phạt nghiêm và gửi thông báo về cơ quan nếu người vi phạm là cán bộ đảng viên.
Khi tổ chức kiểm soát vi phạm nồng độ cồn cần lồng ghép kiểm soát xử lý vi phạm về ma túy.
Dùng camera ghi lại toàn bộ hoạt động kiểm soát để phục vụ việc xử lý vi phạm.
Đối với trường hợp lái xe không chấp hành, có thái độ hành vi chống đối thì khống chế đưa.
Về trụ sở công an nơi gần nhất và xác minh làm rõ để xử lý nghiêm. Cục Cảnh sát Giao thông nhấn.
Mạnh nếu người vi phạm là đảng viên, lực lượng vũ trang, cán bộ công chức thì sẽ thông tin tới.
Cơ quan đơn vị công tác để phối hợp xử lý.